Vụ cho cán bộ chiến sĩ trong đội, yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ xác định rõ chức năng, nhiệm vụ, khắc phục khó khăn, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Phòng chống ma túy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt đối tượng Trần Văn Cường có hành vi mua bán vận chuyển 6.000 viên ma túy tổng hợp. Vào khoảng 16 giờ 30 phút hôm nay, lực lượng chức năng phát hiện xe taxi 27A01281 do đối tượng Cường điều khiển.
Đang dừng tại khu vực đỗ xe thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện ghế phụ phía trước có một bọc giấy, bên trong có chứa 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiến hành đấu tranh mở rộng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Vừa phá thành công một vụ sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng giả, thu giữ hơn 20 tấn hàng.
Và tạm giữ 3 người có liên quan để tiến hành điều tra.
Trước đó, lực lượng công an thành phố Hà Nội phát hiện Lương Tuấn Long và Lê Đình Hạnh đều là nhân viên của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển y tế và hóa chất VQTech đang vận chuyển 5 thùng các tông chứa thực phẩm chức năng.
Là sữa ong chúa nhãn hiệu Costa và Royal Cherry đi tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Hạnh Phúc, đơn vị độc quyền nhập khẩu và phân phối.
Sữa ong chúa Costa và Royal Jelly khẳng định toàn bộ số hàng trên là giả, không phải do công ty nhập khẩu và phân phối.
Tiến hành kiểm tra văn phòng và kho của công ty VQTech ở khu đô thị Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
Lực lượng chức năng thu giữ khoảng 20 tấn thực phẩm chức năng giả, bao gồm sữa ong chúa nhãn hiệu Costa, Royal Jelly.
Omega 3, nhiều tem nhãn, nguyên liệu và máy tính phục vụ sản xuất và buôn bán hàng giả.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ một số lượng lớn thực phẩm chức năng giả tại 7 quầy thuốc ở trung tâm phân phối dược phẩm.
Và thiết bị y tế, số 1 Nguyễn Huy Tưởng, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào chiều qua tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Công an thành phố Tam Kỳ cho biết đang khẩn trương tiến hành truy tìm xác minh lái xe mang biển số giả.
Nghi ngờ chở ngà voi và gây ra vụ tai nạn liên hoàn trên địa bàn thành phố.
Chiều qua tại địa điểm trên đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô 80B 3555 với xe khách của hãng Hoàng Long và một xe máy.
Vụ tai nạn tuy không gây thương vong nhưng các phương tiện đều bị hư hỏng nặng.
Người điều khiển xe Camry bỏ trốn khỏi hiện trường, mang theo túi đồ đựng những vật giống như ngà voi.
Công an Tam Kỳ đã nhanh chóng tổ chức tìm kiếm, phát hiện hàng chục hiện vật nghi là ngà voi được để trên một đám đất trống cách hiện trường vụ tai nạn vài trăm mét.
Còn biển kiểm soát 80B 3555 gắn trên xe Camry là giả. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được cập nhật trong các bản tin sau. Xin kính chào tạm biệt.